Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 6 giờ sáng nay đã ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 233 người.
Năm ca trong số đó đều từ nước ngoài về và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Không có nguy cơ lây ra bệnh ra cộng đồng.
Một ca còn lại là nhân viên công ty Trường Sinh.
Đến sáng nay, Việt Nam ghi nhận 233 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 43 ca mắc liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Tại đây có hai tâm dịch là khoa thần kinh và căng tin của công ty Trường Sinh.
Riêng tại công ty Trường Sinh đã phát hiện 27 nhân viên dương tính với SARS-CoV-2.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã công bố khỏi bệnh xuất viện cho 75 trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19.
Các bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 21 cơ sở y tế.
Đa số đều có sức khỏe ổn định.